Vào khoảng 11 giờ ngày 21 tháng 7, do bực tức về việc anh Nam có quan hệ tình cảm với chị Lê Thị Hằng là vợ cũ của Trần Đình Khanh.
Nên vào khoảng 18 giờ cùng ngày, đối tượng Khanh đã điều khiển xe máy đến kiosk bán hàng của chị Hằng tại huyện Trạm Tấu.
Khi đến nơi, Khanh đã mở cốp xe lấy dao nhọn tiến về phía anh Nam và đâm nhiều nhát vào anh Nam khiến nạn nhân tử vong ngay sau đó.
Đến khoảng 22 giờ cùng ngày, đối tượng Khanh bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Công an huyện Yên Mỹ của tỉnh Hưng Yên cho biết đã điều tra làm rõ hành vi của 10 đối tượng và ra quyết định khởi tố đối với 7 đối tượng về hành vi bắt giữ người trái pháp luật.
Vào ngày 1 tháng 6 năm 2019, do thiếu nhân viên nữ phục vụ, Nguyễn Văn Cường, trú tại huyện Yên Mỹ, là quản lý quán karaoke Ruby.
Đã nhờ 9 đối tượng cùng chú tại huyện Yên Mỹ, độ tuổi từ 15 cho đến 21 đi bắt nhân viên nữ ở quán khác về phục vụ.
Sau khi gọi và biết có ba nhân viên đang được đưa đến, các đối tượng đã đón đường dùng gậy và tuyếp sắt đánh nhân viên quán và bắt được hai trong số ba nhân viên nữ và chở đến nhà nghỉ Mạnh Cường ở thị trấn Văn Giang.
Lợi dụng sơ hở, các nhân viên nữ đã chạy thoát. Sau khi nhận được tin báo, công an huyện Yên Mỹ đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và làm rõ.
Sau 9 ngày xét xử và nghị án, vào chiều ngày 30 tháng 7, Tòa án Nhân dân tỉnh Sơn La đã tuyên án đối với 17 bị cáo trong vụ bồi thường tái định cư Thủy điện Sơn La.